Thưa quý vị và các đồng chí, cách đây tròn 71 năm, vào ngày 11 tháng 3 năm 19.
Trong thư gửi đồng chí Hoàng Mai, Giám đốc Công an khu 12.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chỉ rõ tư cách người công an cách mệnh.
Sáu điều dạy của Người giản dị mà gần gũi, là mô hình hoàn chỉnh về nhân cách.
Về tư duy và cách ứng xử trong công tác chiến đấu của mỗi người cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Qua 71 năm, những lời dạy của người vẫn còn nguyên giá trị.
Trở thành kim chỉ nam cho mọi hành động, được thấm nhuần và phát huy.
Góp phần hun đúc rèn luyện lớp lớp cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Một công trình có ý nghĩa giá trị đặc biệt.
Một địa chỉ đỏ để giáo dục truyền thống, giáo dục chính trị cho toàn bộ cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân.
Hôm nay, được về nơi khởi nguồn 6 điều Bác Hồ dạy.
Công an Nhân dân tại thôn Chùa Muộn, xã Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Mỗi cán bộ chiến sĩ Hội Phụ nữ Công an tỉnh Thái Bình.
Càng cảm nhận sâu sắc hơn lời căn dặn của người.
Đó là bài học quý báu để mỗi cán bộ chiến sĩ xây dựng mục tiêu, rèn luyện và tu dưỡng. Chúng tôi là vô.
Được học tập và thực hiện theo 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân và cũng lấy 6 điều Bác Hồ dạy nó là kim chỉ nam cho hoạt động của mình và bản thân, thì chúng tôi sẽ cố gắng phấn đấu, học tập và trau dồi kiến thức, kế thừa và phát huy tốt.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn quan tâm và dành tình cảm đặc biệt đến lực lượng công an nhân dân.
Vì vậy, tại khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy, những thông điệp lịch sử được kể bằng những hiện vật mang ý nghĩa đặc biệt.
Để mỗi cán bộ chiến sĩ khi về đây cũng đều cảm nhận được.
Là hình ảnh 79 cây sao đen tượng trưng 79 mùa xuân của Bác.
Cây tùng tháp đứng hiên ngang gắn với 54 dân tộc anh em.
Những rừng cọ, đồi chè, cây đa, bức phù điêu gắn với hình ảnh vùng ATK lịch sử.
Điều Bác Hồ dạy công an nhân dân.
Mỗi lời dạy là sự thể hiện nhất quán giữa nói và làm, giữa giáo dục đạo đức và tự mình nêu gương.
Đồng thời cũng là sự răn dạy đối với cán bộ, chiến sĩ công an. Làm việc trong một cái lĩnh vực mà thường xuyên.

Cách mệnh. Vấn đề nâng cao nhận thức cho mỗi cán bộ chiến sĩ về ý nghĩa, tầm quan trọng và ý thức trách nhiệm của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Trong cái việc thực hiện cái 6 điều Bác Hồ dạy, đó là một nhân tố quyết định quan trọng nhất.
Đây là nhân tố nội tâm.
Bài học thứ hai đối với chúng tôi cho rằng là cái sự cụ thể hóa từng điều dạy của Bác Hồ.
Đối với từng hoàn cảnh cụ thể, đối với từng đơn vị, với phù hợp với chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của cán bộ chiến sĩ.